Hôm nay 11 tháng 12, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm, làm việc và tặng quà cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nhà Mát thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bạc Liêu.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Ban chỉ huy đồn biên phòng Nhà Mát cần quan tâm, động viên và kịp thời chia sẻ đối với mỗi cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Đặc biệt là đối với những chiến sĩ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, tích cực phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong vận động nhân dân tham gia phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an sinh xã hội cho người dân và quan tâm hơn nữa tới công tác phòng chống tội phạm.
Bên cạnh đó, cấp ủy và ban chỉ huy đồn biên phòng Nhà Mát cần quán triệt nghiêm túc nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Góp phần xứng đáng vào nhiệm vụ thiêng liêng bảo vệ vững chắc Tổ quốc, sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.